Thưa quý vị, không chỉ Hà Nội mà Cà Mau đang là thành phố đáng lo ngại hơn bao giờ hết.
Khi Cà Mau ghi nhận đến hơn 1.000 ca nhiễm một ngày.
Tính đến 18 tháng 12 là 21.711 ca.
Địa phương gấp rút tiến hành nhiều biện pháp tổng lực để kéo giảm bệnh nhân COVID-19.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố Cà Mau.
Nhằm tìm giải pháp để giảm lây nhiễm và số ca nhiễm covid mười chín.
Ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế cho biết, hiện tại số ca mắc covid mười chín của tỉnh.
Bình quân là 120 ca trên 100.000 dân.
Trong đó thành phố Cà Mau có số ca mắc cao nhất, có những phường tăng rất cao.
Một số ấp khóm đã nâng cấp độ 4.
Thành phố Cà Mau cần nhanh chóng có những biện pháp ngăn dịch lây lan.
Sàng lọc bệnh nhân để điều trị tại nhà, tiếp tục xét nghiệm tầm soát quyết liệt.
Trong vòng 2 tuần, áp dụng các biện pháp mạnh hơn.
Ghi nhận cho thấy trong tổng số 21.711 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Có đến 11.729 trường hợp ghi nhận trong cộng đồng.
Phần lớn số ca nhiễm là lao động từ công ty, doanh nghiệp lây lan cộng đồng sinh sống.
Độ tuổi nhiễm từ 20 đến 45 tuổi, do đi lại tiếp xúc phức tạp nên lây cho gia đình.
Nhóm cơ sở sản xuất kinh doanh hoạt động lại, mặc dù có test định kỳ.
Nhưng sau đó xuất hiện hàng loạt ca bệnh, cho thấy mầm bệnh trong cộng đồng.
Đã có nhiều nơi khó xác định.
Chỉ ra bốn nhóm vấn đề dẫn đến ca nhiễm covid mười chín.
Ông Huỳnh Quốc Việt, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cho rằng.
Đến từ ý thức chủ quan lơ là của nhiều người dân, kể cả một số cán bộ.
Trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt thực hiện nghiêm 5K.
Theo khuyến cáo của ngành y tế.
Theo đó, nhiều trường hợp chủ quan không đeo khẩu trang khi đi lại, giao tiếp.
Không giữ đúng khoảng cách giữa người với người, tổ chức đám tiệc tập trung đông người.
Không thường xuyên khử khuẩn theo quy định.
Đặc biệt người dân ý vào việc đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Nên có tâm lý lơ là trong phòng chống dịch là nguyên nhân mang mầm bệnh lây lan cho người khác.
Cùng với đó, việc tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine chưa thể đảm bảo 100%.
Dẫn đến lây nhiễm đối với người lớn tuổi có bệnh nền và trẻ em dưới 12 tuổi là rất cao.
Nguy cơ quá tải hệ thống y tế.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã có công văn gửi khẩn cấp đến Bộ Y tế.
Công văn nêu rõ, hiện tại Cà Mau dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp.
Mỗi ngày phát hiện gần 1.000 ca f và có chiều hướng tăng cao mỗi ngày.
Để kịp thời khống chế được dịch bệnh, giảm số ca chuyển nặng và tử vong.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ khẩn cấp cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bổ sung một số thuốc kháng virus, thuốc điều trị, cũng như hỗ trợ tỉnh về đội ngũ gồm có bác sĩ.
Điều dưỡng, kiểm soát nhiễm khuẩn có kinh nghiệm trong điều trị bệnh trung bình, nặng và nguy kịch.